Cơ quan điều tra thụ lý vụ án cũng thở phào nhẹ nhõm khi cho bé bước đầu an toàn.
Tuy nhiên, quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Thái Nguyên.
Thì việc cháu bé không tử vong là việc nằm ngoài ý muốn của Đỗ Thị Kim Duân.
Và vì thế, chị ta vẫn phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về hành vi giết người.
Từ quan điểm trên và số tài liệu điều tra được cơ quan điều tra thu thập.
Từ khi xảy ra vụ việc tới nay.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên có căn cứ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đỗ Thị Kim Duân để điều tra về hành vi giết người.
Quyết định trên của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Được Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp phê chuẩn.
Ngoài những tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Giai đoạn tiếp theo của cơ quan cảnh sát điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Đặt ra các nhiệm vụ chứng minh cần làm rõ.
Thứ nhất, chứng minh làm rõ có hay không sự tiếp tay của Nguyễn Thị Hương.

trong việc phạm tội của đỗ thị kim duân
Làm rõ nội dung cuộc điện thoại của bị can Đỗ Thị Kim Duân.
Với người chồng trước thời điểm gây án.
Cuối cùng là chứng minh nguồn gốc của chiếc kim khâu mà bị can đã dùng để sát hại cháu bé.
Theo cơ quan thực thi pháp luật, thì việc làm rõ các tình tiết trên của vụ án.
Là căn cứ để đánh giá mức độ của phạm tội bị can cũng như những người liên quan.
Quá trình điều tra thì cơ quan điều tra và viện kiểm sát tỉnh Thái Nguyên.
Cũng đã làm điều tra rất kỹ về cái mối quan hệ giữa Hương và Duân.
Và lý do tại sao Hương lại đi cùng Duân thì do Duân rủ Hương lên Thái Nguyên chơi.
Và trên đường đi thì Duân có nói cho Hương biết là lên chỗ anh Hồng làm việc.
Để lấy quần áo của anh Hồng về. Và chị Hương cũng đồng ý lên.
Thế còn khi lên đến nơi thì chị Hương ngồi nói chuyện, chị Hương và Dân ngồi nói chuyện với Thanh rất là đàng hoàng.
Cùng chị Hoài là em chị Thanh.
Thế còn khi mà Duân bế cháu Minh và đi vào phía trong buồng bếp.
Và lấy kim đâm vào đầu cháu Minh.
Là ngoài cái suy nghĩ của chị Hương, và chị Hương hoàn toàn không biết gì cả.
Chính vì thế mà cơ quan pháp luật.
Xác định là chị Hương không có liên quan gì và chị Hương không phạm tội.
Chị Thanh và chồng của bị can Duân được mời tới cơ quan điều tra để làm rõ những tình tiết trong vụ án.
Trợ. Tuy nhiên, Thanh phủ nhận lời khai của Duân với cơ quan điều tra trước đó.
Về chi tiết, bị can bất ngờ phát hiện chiếc kim khâu ở bếp nhà Thanh nên đã sử dụng để hại cháu bé.
Thanh khẳng định gia đình mình không giữ chiếc kim khâu nào giống như bị can Duân dùng khi gây án.
Về phần người chồng, anh này thừa nhận có mối quan hệ bất chính và có con chung với Thanh.
Đồng thời khi biết tin vợ mình lên nhà gặp vợ con Thanh thì anh ta có gọi điện thoại chửi mắng, đe dọa vợ.
Nguyễn Thị Hương, chị dâu của bị can Duân khẳng định không biết chiếc kim khâu từ đâu mà có.
Còn Duân vẫn giữ nguyên lời khai ban đầu về nguồn gốc của hung khí gây án. Quá trình điều tra chúng tôi cũng truy xét đối với bị cáo Duân. Thế mà khi đi thì bị cáo Duân bảo hoàn toàn không mang theo cái gì cả, mà chỉ rủ chị Hương đi cùng lên Thái Nguyên thôi. Thế thì cái kim đó ấy thì nó xuất hiện ở bàn bếp nhà chị Thanh.
Từ lúc nào thì cơ quan điều tra cũng không thể xác định được.
Chỉ có căn cứ vào cái lời khai của bị cáo cũng như là cái chúng tôi đã xác định tại hiện trường.
Thì thấy duy nhất chỉ lúc bấy giờ chỉ xác định được có một cái kim thôi.
Hai nữa là nhà chị Thanh thì lại cho người thuê bán hàng quần áo tại nhà.
Thế và sau đó khoảng 9 ngày sau.
Thì cái chị ấy bán.
Hàng quần áo lại đem một cái kim tương tự như thế đem nộp cơ quan điều tra.
Có nghĩa là ở gia đình chị Thanh vẫn còn có cái kim khâu ấy nữa.
Chính vì thế mà cơ quan điều tra, viện kiểm sát cũng không có căn cứ nào để là buộc đối với Duân là đã chuẩn bị cái kim mang từ nhà đi.
Khi chưa có căn cứ để buộc đối với bị cáo về cái hành vi chuẩn bị kim.
Thì tất cả các cái tài liệu điều tra đều không thể hiện.
Thì không có căn cứ buộc đối với bị cáo về hành động chuẩn bị kim.
Mà đành phải chấp nhận với cái sự thật khách quan của vụ án là theo lời khai của bị cáo nhìn thấy cái kim đó ở trên bàn bếp ga.
Và bị cáo đã đâm vào đầu cháu.
Kết thúc quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đồng nhất quan điểm.
Truy tố bị cáo Đỗ Thị Kim Duân về hành vi giết người theo điểm C khoản 1 điều 93 Bộ luật hình sự năm.
1999. Thưa quý vị và các bạn, quan điểm giải quyết vụ án của các cơ quan tiến hành tố tụng đến thời điểm này là đồng thuận.
Tuy nhiên khi áp dụng pháp luật thì lại có những quan điểm riêng.
Điều này khiến cho các phiên tòa xét xử bị cáo sau đó thực sự là những màn tranh tụng quyết liệt, đanh thép giữa các cơ.
Và những người có liên quan trực tiếp tới vụ án này sẽ chịu sự trừng phạt như thế nào?
Là những câu hỏi tiếp tục được lý giải trong phần tiếp theo của chương trình vào khung giờ này tuần sau.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem.